Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác của Chính phủ đã có buổi làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh Hà Nam về tình hình phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao những kết quả trong công tác phát triển kinh tế xã hội mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Hà Nam đã đạt được.
Nhất là những kết quả tỷ lệ hộ nghèo giảm, xây dựng nông thôn mới tăng, đây là điều rất quý đối với tỉnh. Cải cách môi trường đầu tư tốt, tạo điều kiện tốt cho tỉnh phát triển.
Về nhiệm vụ thời gian tới của tỉnh Hà Nam, Thủ tướng yêu cầu Hà Nam cần chú trọng xây dựng đội ngũ cán bộ đủ uy tín, đủ phẩm chất, bảo đảm đáp ứng yêu cầu công việc.
Để đến năm 2019-2020, tỉnh Hà Nam tự cân đối ngân sách. Cùng với đó, tỉnh cần phát triển công nghiệp hóa, hiện đại hóa, phải đi liền với đô thị hóa và xây dựng nông thôn mới phát triển một cách căn bản.
Cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến thăm thiết chế công đoàn tại khu công nghiệp Đồng Văn 2, tỉnh Hà Nam.
Tại đây, Thủ tướng thăm khu nhà trọ công nhân tại xã Bạch Thượng, huyện Duy Tiên. Thủ tướng đã ân cần thăm hỏi, động viên về việc làm, thu nhập, tích lũy đời sống, việc khám chữa bệnh, thời gian nghỉ ngơi của công nhân và việc học hành của con em gia đình công nhân, trực tiếp chứng kiến bếp ăn và bữa ăn tối của gia đình công nhân.